Là chủ quán nhậu và cà phê, Dương Thị Lan thường xuyên tuyển nhân viên nữ để làm phục vụ.
Và sẵn sàng bán dâm cho khách.
Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Dương Thị Lan về hành vi môi giới mại dâm.
Tối ngày 8 tháng 1, tổ công tác của công an huyện Như Xuân đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Tại một nhà nghỉ ở thị trấn Yên Cát, huyện Như Xuân.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an đã làm rõ vai trò điều hành môi giới mại dâm của Dương Thị Lan.
Theo đó, lợi dụng việc là chủ quán nhậu và cà phê Lan Rừng ở thị trấn Yên Cát.
Lan đã thường xuyên tuyển nhân viên nữ để làm phục vụ và sẵn sàng bán dâm cho khách.
Mỗi lần bán dâm, Lan sẽ hưởng tiền công môi giới từ 200 đến 300 nghìn đồng.